Vào thời điểm này hàng năm, du khách sẽ khá vất vả mới có thể tìm được một chỗ để thư giãn hay là tắm nắng trên bãi biển Hyam ở bang New South Wales của Australia.
Thế nhưng năm nay thì nạn cháy rừng nghiêm trọng đang gây ra thiệt hại rất lớn cho ngành du lịch của nước này.
Bãi biển Hayam nổi tiếng với nước trong xanh và bãi cát được mệnh danh là trắng nhất thế giới, khiến nơi đây trở thành thiên đường cho du khách vào mùa hè.
Tuy nhiên, bãi biển này hôm qua đã vắng lặng bất thường.
Hiện chưa có thống kê chính thức, song ngành du lịch Australia dự báo thiệt hại tương đương 3,1% tổng sản phẩm quốc nội GDP của nước này.
Lượng khách lưu trú tại khách sạn ở Sydney trong tháng trước đã giảm tới 10%.
Tính đến hiện tại, cháy rừng tại Australia đã khiến 25 người thiệt mạng và thiêu rụi hơn 8,6 triệu hectare đất.
Phá hủy hàng nghìn tòa nhà và làm sập nhiều mạng lưới điện và viễn thông.
Một số khu vực du lịch trọng điểm của Australia thuộc bang Victoria và bờ biển phía nam bang New South Wales cũng bị ảnh hưởng nặng nề.